Tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài và không tố giác tội phạm. Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát, từ tháng 12 năm 2019 đến tháng 2 năm 2021, ông Lê Văn Minh đã nhận hối lộ của Phan Thanh Hữu tổng số tiền 6,9 tỷ đồng.
Viện Kiểm sát truy tố bà Phan Thị Xuân là vợ ông Lê Xuân Thanh về tội nhận hối lộ với vai trò giúp sức cho ông Lê Xuân Thanh.
Khi 11 lần nhận tổng số tiền 1,8 tỷ đồng từ Phan Thanh Hữu thông qua con trai là Phan Lê Hoàng Anh.
Quá trình điều tra, cơ quan điều tra đã thu giữ tổng số tiền hơn 34 tỷ đồng liên quan đến vụ án này.
Trong đó, ông Lê Văn Minh và ông Lê Xuân Thanh được ghi nhận đã khắc phục xong toàn bộ thiệt hại bị cáo buộc đã gây ra.
Trong vụ án này, một số đối tượng liên quan như Phan Thanh Hữu, Đào Ngọc Viễn đã bị các cơ quan tố tụng tỉnh Đồng Nai điều tra truy tố đưa ra xét xử.
Các bị cáo Phùng Danh Thoại, Lê Văn Minh, Nguyễn Thế Anh là quân nhân phạm tội nên thuộc thẩm quyền điều tra truy tố xét xử của các cơ quan tố tụng trong quân đội.
Phiên tòa xét xử vụ án này dự kiến diễn ra trong 3 ngày từ ngày 12 cho đến ngày 14 tháng 7.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Điện Biên vừa ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với Vì Văn Biến, Phó Chủ tịch UBND xã Thanh Hưng, huyện Điện Biên về tội tham ô tài sản.
Trước đó vào ngày 15 tháng 6 năm 2022, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Điện Biên đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự tham ô tài sản xảy ra tại xã Thanh Hưng, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên. Theo kết quả điều tra ban đầu xác định, Vì Văn Biến đã lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao, lập khống chứng từ thanh toán tiền thuê máy lu, máy xúc của hạng mục làm đường giao thông nội đồng thuộc dự án dồn điền đổi thửa đất sản xuất nông nghiệp xã Thanh Hưng, huyện Điện Biên từ
Để chiếm đoạt số tiền hơn 123 triệu đồng. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên đang hoàn tất hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Sau 4 ngày xét xử, vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi đã tuyên án vụ án xảy ra tại cầu Thạch Bích, thành phố Quảng Ngãi giữa hai nhóm của Phạm Đăng Minh Hậu và nhóm của Cao Đức Thành.
Có 97 bị cáo bị Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi truy tố về 3 tội danh giết người, cố ý gây thương tích và gây rối trật tự công cộng.
Theo cáo trạng, do có mâu thuẫn từ trước trong hai đêm là đêm ngày 20 và ngày 21, rạng sáng ngày 22 tháng 4, năm 2020, nhóm của Phạm Đặng Minh Hậu đã đánh nhau với nhóm của Cao Đức Thành.
Vụ hỗn chiến đã làm nhiều người bị thương tích nặng. Hội đồng xét xử đã xử phạt Phạm Đặng Minh Hậu 7 năm tù, Võ Tấn Diệu 4 năm tù đều về tội giết người.
Hai đối tượng còn lại trong nhóm của Phạm Đặng Minh Hậu bị tuyên phạt mức án từ 3 đến 6 tháng tù và 18.
Tháng cải tạo không giam giữ đều về tội cố ý gây thương tích.
Tuyên phạt Cao Đức Thành 3 năm tù và 61 đối tượng còn lại trong nhóm Cao Đức Thành mức hình phạt từ 3 năm tù đến 9 tháng cải tạo không giam giữ đều về tội gây rối trật tự công cộng.
Trên địa bàn xã Nghĩa Thái, huyện Tân Kỳ, tỉnh Nghệ An vừa xảy ra một vụ án mạng khiến một người tử vong, ba người khác bị thương.
Công an huyện Tân Kỳ đang phối hợp với các phòng nghiệp vụ công an tỉnh Nghệ An khám nghiệm hiện trường điều tra nguyên nhân của vụ án mạng.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 4 giờ sáng ngày hôm nay, đối tượng Lương Văn Thảo, trú tại xóm Văn Giang, xã Nghĩa Thái, bất ngờ cầm dao chém chú họ bị trọng thương.
Sau đó Thảo tiếp tục sang chém hai vợ chồng nhà hàng xóm.
Chưa dừng lại, đối tượng Lương Văn Thảo tiếp tục sang một nhà hàng xóm khác, dùng bơm hơi để đánh một người phụ nữ bị thương.
Vụ án mạng đã khiến một người tử vong tại chỗ, ba người bị thương nặng được đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Sau khi gây án, đối tượng Lương Văn Thảo đã bị lực lượng công an và người dân khống chế bắt giữ.
Lãnh đạo xã Nghĩa Thái cho biết đối tượng Lương Văn Thảo trước đây có biểu hiện của bệnh hoang tưởng và đã được gia đình đi chữa trị.
Công an huyện Tràng Định, tỉnh Lạng Sơn cho biết đang tạm giữ hình sự đối tượng Trần Quốc Toản.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy và vũ khí quân dụng.
Đối tượng Trần Quốc Toản bị bắt khi đang tàng trữ trong túi quần một gói ma túy heroin.
Tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của đối tượng, lực lượng công an phát hiện trong tủ gỗ tại phòng khách có một khẩu súng, 99 viên đạn các loại.
Tại cơ quan công an, Toản khai nhận đã mua gói ma túy trên của một người đàn ông không rõ tên tuổi, địa chỉ với giá 200.000 đồng.
Mang về để sử dụng, khẩu súng và số đạn đối tượng cất giấu tại nơi ở với mục đích là dùng để săn bắn thú rừng.
Công an thị xã Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang đang tiến hành điều tra xử lý đối với 13 đối tượng có liên quan đến hành vi tổ chức sử dụng và sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó vào đêm ngày 11 tháng 7, Công an thị xã Cai Lậy đã bắt quả tang Nguyễn Quốc Bảo và Trần Nguyễn Việt Thành cùng với 11 đối tượng khác.
Đang sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại nhà của Bảo, lực lượng công an đưa các đối tượng về trụ sở để tiến hành làm việc.
Qua làm việc, các đối tượng khai nhận Nguyễn Quốc Bảo rủ 12 đối tượng về nhà sử dụng ma túy và bay lắc.
Trần Nguyễn Việt Thành là đối tượng mua ma túy.
Công an thị xã Cai Lậy đang tạm giữ Nguyễn Quốc Bảo và Trần Nguyễn Việt Thành.
Đồng thời tiếp tục điều tra xác minh làm rõ hành vi vi phạm của các đối tượng để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn cùng đến với trường quay phía Nam.
Để cập nhật nhiều thông tin đáng chú ý khác trong bản tin Nhịp sống 24 trên 7.
Mở đầu là một số cập nhật về tình hình an ninh trật tự.
Thưa quý vị, trong ngày hôm nay 12 tháng 7, Công an tỉnh Bình Phước đang phối hợp với Công an huyện Đồng Phú.
Điều tra làm rõ vụ án mạng nghiêm trọng do mâu thuẫn trong lúc nhậu vì chiếc loa kẹo kéo khiến một người tử vong vào chiều hôm qua.
Nạn nhân được xác định là Nguyễn Thanh Sang, 50 tuổi, ngụ xã Tân Tiến, huyện Đồng Phú.
Trước đó Sang cùng với Hứa Hoàng Ngọc, 48 tuổi, ngụ xã Tân Tiến, cùng một số người khác tổ chức ăn nhậu.
Tại nhà ông Hồ Hoàng Phi, 64 tuổi, ở ấp Minh Hòa, xã Tân Tiến, huyện Đồng Phú.
Trong lúc nhậu, giữa Ngọc và Sang xảy ra mâu thuẫn về chuyện chiếc loa kẹo kéo.
Trong lúc cãi nhau, Ngọc vào trong nhà lấy một cây kéo, chạy ra đâm vào người Sang khiến nạn nhân gục tại chỗ.
Thấy Sang nằm bất động dưới đất, chủ nhà và những người bạn cùng ngồi nhậu nhanh chóng đưa nạn nhân đi cấp cứu.
Tuy nhiên do vết thương quá nặng, Sang đã tử vong trên đường tới bệnh viện.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh mở phiên tòa xét xử sơ thẩm lần 2.
Đối với bị cáo Nguyễn Trần Hoàng Phong, 34 tuổi, ngụ quận Gò Vấp.
Về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ khiến người chạy xe Grab tử vong.
Nữ tiếp viên hàng không mang thương tật 79.
Tại phiên tòa, Phong khai ngày 30 tháng 1 năm 2020, Phong dùng giấy phép lái xe giả.
Thuê xe Mercedes tự lái chở theo bốn người khác đi từ tầng hầm tòa nhà chung cư.
Ở phường 2 quận Tân Bình đến ngã tư Hoàng Minh Giám, quận Phú Nhuận.
Do không làm chủ được tốc độ nên khi đến trước số 123 Hồng Hà, phường 9 Phú Nhuận.
Xe của Phong lao sang trái làn đường, tông vào xe máy do ông Lê Mạnh Thường lái xe Grab.
Chở chị Nguyễn Thị Bích Hường đang chạy hướng ngược lại.
Hậu quả ông Thường tử vong tại bệnh viện, chị Hường mang thương tật 79%.
Phong đến cơ quan công an đầu thú, kết quả kiểm tra ma túy xác định Phong dương tính.
Phong khai 2 ngày trước, Phong đi quán bar có bạn mời nước uống.
Phong cho rằng trong ly nước có ma túy.
Về trách nhiệm dân sự, bị cáo Phong đồng ý bồi thường 417 triệu đồng.
Theo yêu cầu từ phía gia đình tài xế xe Grab đã bồi thường trước 60 triệu đồng.
Còn đối với chị Hường, trước đây chị yêu cầu bồi thường hơn 1 tỷ 400 triệu đồng.
Nay chị yêu cầu bồi thường thêm chi phí dự kiến sắp tới phẫu thuật 300 triệu đồng.
Trừ đi 60 triệu đồng đã nhận, yêu cầu Phong bồi thường hơn 1 tỷ 600 triệu đồng.
Đối với yêu cầu này, Phong chỉ đồng ý bồi thường 1 tỷ 400 triệu đồng, không đồng ý chi phí phát sinh.
Trước đó, tháng 12 năm 2020, Phong bị Tòa án Nhân dân quận Phú Nhuận tuyên 7 năm 6 tháng tù.
Tuy nhiên, tháng 4 năm 2021, cấp phúc thẩm đã hủy toàn bộ bản án sơ thẩm để điều tra xét xử lại.
Tiếp tục với một số thông tin đáng chú ý khác.
Do ảnh hưởng của vùng áp thấp hình thành ở giữa Biển Đông, vùng biển Tây Nam xuất hiện sóng to mưa lớn.
Trong ngày 11 tháng 7, tỉnh Kiên Giang đã yêu cầu tất cả các phương tiện vận tải hành khách ra các đảo phải ngưng hoạt động.
Các phương tiện không được phép rời bến cho đến khi thời tiết trở lại bình thường.
Ngay khi nhận được thông báo, công ty vận tải đã thông tin đến các đại lý và hành khách.
Để hoàn tiền hoặc chuyển sang hôm sau nếu thời tiết tốt.
Hiện có một đoàn khách từ tp hcm hơn 130.
Người đang kẹt ở thành phố Rạch Giá.
Công ty tổ chức đã tạm thời bố trí cho khách ăn uống và tham quan một vài điểm trong Rạch Giá.
Riêng ở thành phố Phú Quốc cũng có một lượng lớn du khách chưa thể rời đảo.
Lý do là tàu ngừng chạy khá bất ngờ.
Nếu muốn rời đảo bằng đường hàng không cũng phải mất thời gian đặt vé.
Theo bản tin dự báo thời tiết của Đài khí tượng thủy văn khu vực Nam Bộ.
Từ nay cho đến ngày 13 tháng 7, trên các vùng biển Nam Bộ.
Gió Tây Nam tiếp tục hoạt động mạnh, biển động, sóng cao từ 2 đến 4 mét.
Trong cơn dông đề phòng gió giật mạnh và lốc xoáy.
Còn tại tỉnh Cà Mau, từ chiều qua đến nay, mưa lớn kéo dài kèm theo triều cường sóng biển.
Đã trực tiếp uy hiếp đến thân đê biển Tây ở nhiều đoạn.
Tại một số đoạn đê thuộc huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau, triều cường cao độ khoảng 1,7 mét kèm theo sóng lớn.
Đã làm một số đoạn đê không còn rừng phòng hộ bên ngoài bị sạt lở.
Trong đó đoạn thuộc xã Khánh Bình Tây xuất hiện hai vị trí sạt lở nguy hiểm.
Đang bị sóng biển đánh trực diện.
Chiều hôm qua, hạt quản lý đê điều tỉnh Cà Mau phối hợp với chính quyền địa phương.
Đã tổ chức dọn dẹp rác để các phương tiện có thể lưu thông tạm thời trên đê.
Những ngày vừa qua, Bệnh viện Chợ Rẫy thành phố Hồ Chí Minh tiếp nhận nhiều bệnh nhân có các biểu hiện bệnh giống nhau.
Đó là hoại tử xương vùng đầu mặt, trong đó có 2 ca tử vong.
Khai thác bệnh sử cho thấy các bệnh nhân này đều từng mắc Covid-19 và có các bệnh nền.
2 tháng gần đây, Bệnh viện Chợ Rẫy tiếp nhận 11 ca bệnh.
Có những biểu hiện gần giống nhau, đều đau đầu, nghẹt mũi, sưng mắt.
Khi đi khám, thông qua chụp CT scan, MRI, bác sĩ phát hiện có phần hoại tử ở vùng xương sọ hàm mặt.
Trước loạt ca bệnh bất thường này, Bệnh viện Chợ Rẫy đã phối hợp liên khoa.
Tai mũi họng thần kinh bệnh nhiệt đới hồi sức vào cuộc cùng hội chẩn điều trị.
và cái mũi đó nó sẽ làm thùng cái mạng não sau đó nó ăn vào vi trùng nấm nó sẽ ăn vào trong não
Và cái mủ đó nó sẽ làm thủng cái màng não, sau đó nó ăn vào vi trùng, nấm, nó sẽ ăn vào trong não và nó thành những cái ổ từ nhỏ, sau đó cứ lớn dần lớn.
Qua khai thác bệnh sử, 11 trường hợp mắc các biểu hiện này đều từng bị Covid 19 trước đó.
Dù chưa thể khẳng định có liên quan đến virus sars cov hai hay không.
Tuy nhiên, các nghiên cứu tại các quốc gia Ấn Độ, châu Âu, châu Mỹ ghi nhận các bệnh nhân hoại tử xương.
Nhiễm nấm trên các trường hợp bệnh nhân có từng mắc Covid 19 và có bệnh nền.
Khoảng từ 6 tháng trở về sau, từ những đợt đầu tiên.
Thì trên thế giới người ta ghi nhận giống như thầy Trường nói là bắt đầu cái tỷ lệ cái bệnh này nó tăng lên.
Chính vì vậy cho nên người ta mới nghĩ rằng nó có mối liên hệ hay không.
Cái điều này nó cũng phù hợp là tại vì cái cơ thể của cái người mà sau bị nhiễm Covid.
Người ta vẫn bị rối loạn miễn dịch kéo dài, chồng trên những cái người mà đã có cái bệnh lý nền trước đó.
Dẫn tới cái khả năng mà nhiễm nấm và cái nấm đó nó phát triển trong cơ thể.
Nó còn nhiều hơn.
chúng tôi cũng xem lại thì đúng thật có vấn đề thật
Thì hình ảnh họ giống y chang của mình. Hồi nào giờ mổ viêm xoang thôi. Nhưng mà bây giờ đó là phải chú ý kỹ hơn nữa, anh phải xem cả xương, anh cả xem cả các xương này, xương kia, xương nọ. Đó, không phải cái đó không phải là một cái thói quen hàng ngày của chúng tôi. Đấy, thế thì như thế là khi mà xảy ra hàng loạt như vậy thì chúng tôi cũng xem lại thì đúng thật, có vấn đề thật. Để bảo vệ sức khỏe, các bác sĩ khuyến cáo bệnh nhân sau khi mắc Covid-19 từ 6 đến 8 tháng.
Nếu có biểu hiện có nhức đầu kéo dài, viêm xoang, sưng vùng mặt, sọ hàm.
Cần chụp CT scan để tìm hiểu rõ nguyên nhân.
Tuy nhiên, các cơ sở y tế không nên chỉ định các kỹ thuật trên nếu không cần thiết.
6 tháng đầu năm 2022, lưu lượng hành khách nhập cảnh qua cảng hàng không quốc tế Tân Sơn.
Nhất tăng nhanh so với cùng kỳ năm 2021.
Cùng với lưu lượng hành khách tăng nhanh thì hoạt động xuất nhập cảnh trái phép.
Cũng có chiều hướng gia tăng cả về số vụ và số đối tượng.
Lực lượng xuất nhập cảnh đã tăng cường kiểm tra kiểm soát chặt chẽ.
Để phòng chống các đối tượng xuất nhập cảnh trái phép.
6 tháng đầu năm 2022, cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất đã tiếp nhận hơn 12.700 chuyến bay quốc tế.
Với tổng số hơn 1 triệu lượt hành khách.
Với lưu lượng hành khách tăng nhanh thì hoạt động xuất nhập cảnh trái phép có chiều hướng gia tăng.
Thống kê từ đầu năm đến nay, Công an cửa khẩu Tân Sơn Nhất đã tiếp nhận điều tra.
Xử lý 36 vụ với hơn 60 đối tượng xuất nhập cảnh trái phép.
Lập hồ sơ xứ phạt vi phạm hành chính đối với hơn 1.500 trường hợp.
Đã đặt ra nhiều khó khăn thách thức cho lực lượng kiểm soát xuất nhập cảnh trong thời gian tới.
Hiện nay là lưu lượng khách, hành khách đi lại qua cửa khẩu cảng hàng không quốc tế Tân Nhất.
Là tăng hơn 50% so với thời gian là trước dịch Covid-19.
Cùng với đó là các loại tội phạm là hoạt động rất là nhiều.
Và với phương thức thủ đoạn rất là mới.
Nhiều trường hợp giả mạo giấy tờ để nhập cảnh.
Quá cảnh Việt Nam để đi các nước phát triển.
Chúng tôi cũng đã bố trí cán bộ.
Chiến sĩ tăng cường công tác nắm tình hình và điều tra.
Xác minh và xử lý đảm bảo an toàn cho địa bàn cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Ngoài hoạt động kiểm soát tại các cửa khẩu.
Cục Quản lý xuất nhập cảnh cũng đang đẩy mạnh công tác kiểm tra.
Cấp đổi hộ chiếu cho công dân.
Đặc biệt sau khi có quy định cấp hộ chiếu theo mẫu mới.
Chỉ tính riêng từ ngày 1 tháng 7.
Cơ quan này đã tiếp nhận và xử lý hơn 53 hồ sơ.
Trong đó hồ sơ xử lý qua dịch vụ công là 1.700 hồ sơ.
Hiện Cục Quản lý xuất nhập cảnh đang triển khai nhiều dịch vụ công.
Để tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân. Một trong những.

Tất cả cái lựa chọn này là lựa chọn tối ưu cho người dân trong một trong những 36 dịch vụ công thì hộ chiếu cũng là một trong những dịch vụ công đó.
Người ta không cần phải tiếp xúc gì cả.
Công khai minh bạch về mặt tài chính.
Tiết kiệm về mặt thời gian cũng như công sức.
Trong thời gian tới.
Nhằm thực hiện tốt chức năng quản lý nhà nước về xuất nhập cảnh.
Cục Quản lý xuất nhập cảnh đã thực hiện nghiêm quy trình kiểm soát kiểm tra chặt chẽ.
Tăng cường công tác đấu tranh phòng chống xuất nhập cảnh trái phép.
và xử lý nghiêm cách trường hợp vi phạm pháp luật về xuất nhập cảnh